Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 bế mạc, hoàn thành tốt đẹp chương trình nghị sự.
Đây là kỳ họp đầu tiên Quốc hội triển khai kết hợp hình thức họp trực tuyến và họp tập trung.
Sự đổi mới về phương thức tổ chức kỳ họp nhận được nhiều đánh giá tốt từ các đại biểu khi mang lại nhiều hiệu quả kép.
Chất lượng hoạt động của Quốc hội là không hề giảm sút mà thậm chí tôi cho là rất tích cực.
Và vấn đề thứ hai là nó đạt được nhiều nhiều mục tiêu.
Một là chất lượng không giảm.
Thứ hai là có một cái khoảng nghỉ giữa kỳ.
Thì như vậy là các ủy ban của Quốc hội sẽ có thời gian để tiếp thu chỉnh lý các cái dự án luật, các cái nghị quyết.
Xong đó thì quay trở lại gửi các đại biểu Quốc hội để chúng ta tiếp tục thảo luận ở cái kỳ sau, ở cái vòng sau.
thì như vậy là chất lượng rất là tốt
Rất là tốt. Ta là có cái kỳ họp trực tuyến và tôi thấy đồng tình là có lẽ là cũng nên như thế.
Để làm sao mà nó một là giảm bớt được các cái chi phí mà các đại biểu phải tập trung vào đây.
Hai nữa là nó cũng có giúp cho các đại biểu địa phương ấy.
Đấy, cũng thể là có cái điều kiện người ta vừa giải quyết công việc ở nhà nhưng đồng thời là cũng tham gia hoạt động của Quốc hội.
Cá nhân tôi rất ủng hộ về sẽ kỳ họp tiếp sau sẽ tổ chức hai hình thức này, trực tuyến và tập trung.
Tuy nhiên là hình thức mà trực tuyến thì thời gian ngắn hơn, thời gian tập trung nó sẽ dài hơn.
Có thể thời gian trực tuyến là chỉ 1/3 thôi, còn 2/3 dành riêng cho thời gian tập trung.
1/3 đầu để học trực tuyến đó chủ yếu là xem xét thông qua.
Cho ý kiến những cái dự thảo luật mà đã cho ý kiến lần đầu rồi, còn những vấn đề mà mới, những vấn đề cho ý kiến lần đầu thì nên là họp tập trung.
Ví dụ như là kỳ họp này thì không chất vấn trực tiếp thì kỳ họp tới là phải bổ sung là chất vấn trực tiếp trong cả năm và thậm chí là cả nhiệm kỳ để cho là đại biểu Quốc hội và người dân là thỏa mãn được những vấn đề gì đã chất vấn.
Các bộ trưởng đã hứa mà chưa thực hiện được thì lần này là phải xem xét lại.